Quốc hội Pháp mới đây đã phê duyệt sử dụng thiết bị giám sát ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI để đảm bảo an ninh cho Olympic Paris năm 2024.
Mặc dù kế hoạch đã vượt qua được những rào cản lớn nhất tại Thượng viện và Hạ viện, song sắp tới vẫn cần được Tòa án Hiến pháp thông qua.
Theo chính phủ Pháp, camera an ninh ứng dụng AI có thể giúp phát hiện các sự kiện có thể dự báo trước.
Các hành vi bất thường và đám đông tăng đột biến, từ đó có thể triển khai các biện pháp ứng phó nhằm đảm bảo an toàn cho hàng triệu du khách.
Dự kiến sẽ đến thủ đô Paris vào mùa hè năm sau.
Nếu kế hoạch chính thức được thông qua, Pháp sẽ trở thành quốc gia đầu tiên ở Liên minh châu Âu EU hợp pháp hóa hoạt động giám sát của ứng dụng AI.
Hiện EU đang thảo luận về dự thảo đạo luật AI quy định việc sử dụng AI tại châu Âu.
Olympic Paris 2024 sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 7 đến ngày 11 tháng 8 năm 2024.